Chủ động xây dựng và triển khai thực hiện kế hoạch năm học linh hoạt, tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh, sinh viên học tập, vừa đảm bảo sức khỏe và hoàn thành chương trình giáo dục theo kế hoạch và bảo đảm chất lượng giáo dục của từng cấp học, chương trình đào tạo. Phát triển các giải pháp nền tảng dạy và học trực tuyến, xây dựng phương án cụ thể tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho học sinh và ưu tiên nguồn lực hỗ trợ cho học sinh khó khăn, không có phương tiện học tập trực tuyến, bảo đảm công bằng trong tiếp cận phương thức dạy và học mới.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, vào chiều qua tỉnh Nghệ An đã ra thông báo khẩn về địa điểm liên quan đến bệnh nhân COVID-19.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra dịch tễ ban đầu của các bệnh nhân, Sở Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An thông báo. Những ai từng đến điểm tiêm chủng trường tiểu học Lê Mao, số 99 đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh từ 9 giờ đến 10 giờ ngày 1 tháng 9. Siêu thị Vinmart Cộng, số 70 đường Hà Huy Tập, thành phố Vinh từ 9 giờ đến 18 giờ hàng ngày, từ ngày 14 tháng 8 đến ngày 20 tháng 8. Liên hệ ngay với
Y tế hoặc 02386 555 666, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An. Trước đó, sáng sớm ngày 1 tháng 9, tại điểm tiêm vaccine trường tiểu học Lê Mao xảy ra tình trạng người dân tụ tập, chen chúc, nói chuyện không giữ khoảng cách theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế. Từ 0 giờ ngày hôm nay đến hết ngày 15 tháng 9, tỉnh Vĩnh Long áp dụng biện pháp giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19 trên phạm vi toàn tỉnh ở mức độ cao hơn so với chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, yêu cầu người dân không ra đường trong khoảng thời gian từ 19 h ngày hôm trước đến 4 h ngày hôm sau, không tập trung quá 5 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Tỉnh tiếp tục dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung đông người tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Đối với việc tổ chức đám tang, tỉnh quy định tổ chức trong nội bộ gia đình, giảm số lượng thân nhân, cử đại diện người viếng đám ma.
Sắp xếp giãn cách không tập trung quá 10 người trong cùng một thời điểm viếng.
Thực hiện nghiêm việc hạn chế ra đường, giao công an tỉnh thiết kế mẫu giấy đi đường bảo đảm thực hiện thống nhất trên toàn tỉnh.
Nguyễn Thị Thu Hương, chú quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, cam kết với cơ quan chức năng sẽ rời Hậu Giang để trở về thành phố Hồ Chí Minh nhưng không thực hiện và lây bệnh cho một người khác.
Hiện đối tượng đã bị công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua, một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ. Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ. Đáng chú ý là.